Đã qua năm đời, cứ tự học hỏi rồi cha truyền con nối, từ đời này sang đời khác. Riêng ông thì theo nghề này cũng ngót nghét 50 năm rồi. Dân tộc Mông mình chỉ người con trai mới truyền cho, nhưng mà con gái thì nó không biết làm, nó chỉ biết làm cái việc trong gia đình thôi.
Trong nghề làm bạc thì nguyên liệu là rất quan trọng, phải chọn loại bạc chuẩn thì khi luyện trong lò hay khi cán mới không bị cháy bạc.
Để tạo ra một sản phẩm bạc hoàn chỉnh phải trải qua nhiều công đoạn.
Từ một thanh bạc, người thợ phải luyện cho mềm, rồi cán nhỏ, sau đó tạo hình tùy theo kích thước và hình dáng sản phẩm. Cuối cùng là làm cho bạc có màu trắng sáng.
Nhưng công đoạn khó nhất và đòi hỏi kỹ thuật cao là chạm hình.
Chạm đấy thì nó rất là tỉ mỉ, đấy, rất là khó làm. Nó thích cái mẫu gì mình phải thiết kế là cái đấy thôi.
Theo người dân ở đây, con gái người Mông khi đi lấy chồng thì không thể thiếu trang sức bằng bạc được.
Mỗi cô dâu khi về nhà chồng sẽ đem theo một bộ vòng bạc gồm hai chiếc, trong đó có một chiếc đúc rỗng chạm trổ hoa văn ở bên ngoài và một chiếc được kết bằng các móc bạc nhỏ với nhau.
Mùa làm bạc bận rộn nhất là từ tháng 10 âm lịch đến sau Tết, bởi đây là mùa cưới của người Mông.
Vào thời gian này, khách hàng từ khắp các huyện lân cận đều đổ về đây để đặt vòng bạc.
Ngày nay, nghề làm bạc ở Lao Sa cũng có nhiều điểm khác so với trước.
Nhờ có sự hỗ trợ của máy móc như máy cán, máy đúc, máy làm chuông, rút bạc, vân vân.
Nên chất lượng, độ nhẵn đẹp của vòng bạc đã tốt hơn xưa nhiều và tiết kiệm công sức cho người thợ.
Nhưng mà trước làm bàn tay thì khó nhất thì là chậm.
Không như bây giờ, nhưng bây giờ là nhà nước có hỗ trợ một số máy để cho mình làm thì còn nhanh hơn, tiện hơn.
Trước nhiều nhiều rồi. Trải qua nhiều thăng trầm, giờ đây nghề làm bạc ở Lao Sa đang dần có sức sống trở lại do điều kiện kinh tế của bà con vùng cao đã khá hơn.
Bên cạnh đó, từ khi cao nguyên đá Đồng Văn trở thành điểm du lịch được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến, thì cơ hội để phát triển nghề bạc cũng nhiều hơn.
Từ những nguyên liệu bạc như thế này thì với bàn tay khéo léo và sự sáng tạo của người dân làng Lao Sa thì đã tạo ra những sản phẩm tinh xảo như thế này.
Điều này không chỉ giúp cho kinh tế người dân ở đây khá lên mà còn duy trì bản sắc của địa phương.